cái thứ ba là bắt buộc khả năng đeo các lý tờ tùy phân lý tờ liên quan đến phương tiện

Thực hiện nghiêm chỉ thị 16. Công an thành phố cùng các lực lượng thì đã kiểm tra, lập biên bản xử lý 203 trường hợp về các hành vi là không đeo khẩu trang, ra đường không có lý do chính đáng, rồi mở cửa kinh doanh hàng hóa không thiết yếu, và tổng số tiền xử phạt là 389 triệu đồng. Nhất là các đồng chí phải chấp hành y tế, phải có giấy xét nghiệm âm tính thì mới được đi qua các chốt. Cái thứ hai là phải khai báo điện tử khi ra khỏi nhà cũng như là khi qua các cái chốt trạm kiểm dịch cũng như các chốt kiểm soát. Cái thứ ba là bắt buộc phải mang theo các giấy tờ tùy thân, giấy tờ liên quan đến phương tiện. Cái thứ tư là mang theo các cái giấy tờ để xác nhận công tác thẻ cán bộ nhân viên công chức, rồi thẻ nhân viên theo khoản 4. Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào ngày thứ ba giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chiều tối ngày hôm qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 800 ca nhiễm mới.
Chính vì vậy, thành phố sẽ điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch khác nhau đối với từng khu vực nguy cơ.
Để sớm khống chế được dịch bệnh, đưa cuộc sống trở về.
Trạng thái bình thường, thành phố cần sự đồng lòng chung sức của người dân.
trong việc tuân thủ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Mặc dù các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xứ phạt nhiều trường hợp.
Ra đường không có lý do chính đáng, vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ.
Song đến nay nhiều người vẫn còn vi phạm với đủ các lý do.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hai ngày nay, toàn thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ để quyết tâm.
Tại đường Hoàng Minh Giám, góc công viên Gia Định.
Lực lượng liên ngành của quận Phú Nhuận triển khai chốt chặn, kiểm soát người ra vào quận.
Chiều tối ngày 10 tháng 7, lượng phương tiện đổ về tương đối đông do tan ca làm.
Song lực lượng chức năng đã kiểm tra tất cả các trường hợp.
Người dân được yêu cầu phải khai báo y tế khi ra khỏi nhà và tại chốt kiểm soát.
Luôn đem theo giấy tờ tùy thân liên quan đến phương tiện, thẻ công tác, giấy xác nhận công tác và phải tuân theo quy tắc 5K. Nếu không đầy đủ.

Nếu trường hợp mà vô trong cái quận, trong một cái quận này mà nếu mà đi trong cái quận này thì mình đề nghị là quay về.
Còn nếu trường hợp từ quận khác qua là mình sẽ mời vô xử lý.
Trường hợp là ra đường không có đi cần thiết, chấp hành cũng tốt.
Nhưng mà có một vài trường hợp thì thấy mấy bữa nay lực lượng đi kiểm tra là vẫn tập thể dục.
Nói chung là mình cũng mong là bà con có ý thức tốt để cùng chung tay với lực lượng đẩy lùi dịch.
Mặc dù chính quyền đã tuyên truyền rộng rãi đến từng khu phố và trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc thực hiện chỉ thị 16, song vẫn còn nhiều trường hợp đi ra đường.
Không có lý do chính đáng như đi tập thể dục.
Ở nhà chồn chân quá, ra ngoài đường ngó ngó tí xem sao.
Hôm nay là cũng không biết nó đến mức như thế này đâu.
Trong 2 ngày vừa qua thì địa bàn phường 9 quận Phú Nhuận.
Chúng tôi cũng đã xử lý kiên quyết đối với những trường hợp là không chấp hành.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày thứ nhất là xử phạt 7 trường hợp là tập thể dục và đi ra ngoài không có lý do.
Trong ngày hôm nay thì chúng tôi từ sáng đến giờ thì chúng tôi cũng đã xử phạt là tổng cộng là 12 trường hợp.
Trong cái việc mà xử lý đi tập thể dục, đi ra ngoài không có lý do chính đáng.
Thì chúng tôi cũng đã có cái xử lý kiên quyết.
Để cho mọi người dân để hiểu biết về cái dịch bệnh này nó lây lan như thế nào.
Thì các anh em công an đây.
Làm rất là tốt.
Thì mình có khai báo rồi có giấy chứng nhận của công ty mà đi làm á thì là được đi qua.
Còn mà nếu mà không có giấy tờ thì nên quay lại rồi kiểm soát lại cái bệnh dịch của mình cho nó được tốt ha.
Sau 2 ngày áp dụng chỉ thị 16.
Ủy ban Nhân dân 22 quận huyện thành phố Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh đã xử phạt 841 triệu đồng với ba hành vi: ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, kinh doanh mặt hàng không thiết yếu, tập trung đông người nơi công cộng. Lực lượng chức.
đã xử phạt tám trăm bốn mươi một triệu đồng với ba hành vi ra khỏi nhà không có lý do
Trong ngày 10 tháng 7, mạng xã hội chia sẻ clip vụ giằng co xô xát giữa hai nhóm người.
Giữa lúc thực hiện chỉ thị 16.
thu hút sự quan tâm
Quan tâm của dư luận.
Đoạn clip dài hơn 3 phút ghi lại cảnh hai người chở nhau trên chiếc xe máy kéo theo rơ móc tự chế.
Lúc này tổ công tác đến kiểm tra xử lý, hai bên giằng co qua lại.
Đỉnh điểm xảy ra xô xát, thậm chí có người cầm nón bảo hiểm tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Ông Ngô Phan Duy Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Xác nhận đoạn clip trên xảy ra trên địa bàn phường.
Khi đó tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường đang đi làm nhiệm vụ.
Xe máy kéo theo rơ móc tự chế chở hàng hóa trong clip vi phạm chỉ thị 16 khi dừng bán trên đường.
Hiện công an phường đang điều tra xử lý vụ việc.
Từ 12 h ngày 10 tháng 7, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai quyết định tạm đình chỉ hoạt động thêm 5 chợ truyền thống trên địa bàn.
Nâng tổng số chợ tạm thời bị đình chỉ hoạt động tại địa phương lên 8 chợ.
Cụ thể, các chợ tạm đình chỉ hoạt động bao gồm chợ Biên Hòa, chợ Tân Phong, chợ Tân Hiệp, chợ Sặt và chợ Tân Mai.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa Nguyễn Hữu Nguyên, thì việc tạm đình chỉ hoạt động các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố thời điểm này là rất cần thiết.
Vì tình hình dịch đang diễn biến khá phức tạp trong mấy ngày gần đây, đặc biệt là tại các chợ trên địa bàn thành phố.
Việc tiếp xúc và di chuyển tại các khu vực chợ trên là rất phức tạp, gây khó khăn trong công tác điều tra dịch tễ.
Dự báo thời gian tới sẽ tiếp tục phát sinh các trường hợp dương tính và số lượng F1, F2 tăng cao.
Trong ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm 1.500 tiểu thương tại một số chợ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và đã ghi nhận nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, từ tối ngày 9 tháng 7, đã có 3 chợ tại thành phố Biên Hòa cũng đã bị phong tỏa để truy vết các trường hợp liên quan đến các ca nhiễm Covid-19.
Gồm chợ Tân Biên, Phước Tân và chợ Hóa An.
Riêng trong tối ngày 9 tháng 7 đã có 8 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 được phát hiện tại chợ Hóa An.
Trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều gia đình có người lớn tuổi hoặc thuộc khu phong tỏa đang lúng túng khi cần mua các lương thực và nhu yếu phẩm.
Nắm bắt được những khó khăn trên, nhóm tình nguyện tại các chi đoàn thuộc quận 1 đã tái khởi động mô hình đi chợ giúp.
Đảm bảo thức ăn đến với bà con trong ngày mà không thu bất cứ chi phí nào.
Alo, dạ làm ơn cho con hỏi phải số của cô Hải Yến không ạ?
Dạ, tụi con gọi từ đội hình.
Hỗ trợ mua hàng nhu yếu phẩm của quận đoàn 1 ạ.
Bây giờ các bạn tình nguyện viên của con sẽ hỗ trợ mình đi mua hàng và sau đó sẽ mang đến liên hệ với cô qua số điện thoại này.
Ạ. Dạ, dạ, em cảm ơn cô. Dạ, em chào cô ạ.
Mô hình tình nguyện đi chợ cho người dân chống dịch đã từng vận hành vào năm hai nghìn.
Những tháng đầu tiên cả nước áp dụng chỉ thị 16.
Tuy nhiên, làn sóng Covid-19 lần thứ tư nguy hiểm hơn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến rất nhiều khu vực tại quận 1 nói riêng và thành phố nói chung bị phong tỏa.
Người trên 60 tuổi được yêu cầu ở trong nhà.
Do vậy, dịch vụ đi chợ giúp miễn phí được các bạn trẻ khởi động lại.
Với nhiều cách tiếp cận hơn để người dân dễ dàng sử dụng.
Phương pháp thứ nhất là tụi em có số điện thoại hotline.
Phương pháp thứ hai là tụi em có chia sẻ trên mạng xã hội của trang web Tuổi Trẻ quận 1.
Trong đó có cái link Google Form để cho người dân có thể đăng ký soạn sẵn cái đơn hàng của mình.
Nội dung thứ ba nữa là đối với lại một số bạn trẻ thì tụi em có ứng dụng GoBus.
Trước tình hình dịch bệnh thì tụi em chuyển hóa cái ứng dụng này.
Trở thành ứng dụng Go Away Covid để cho người dân có thể truy cập vào đó.
Sau đó sẽ truy cập vào cái link Google Form mà đặt hàng của quận.
Thì đôi khi những cái điểm mà mình tới mình.
Thì nó lại không có, cũng phải tốn thêm một ít thời gian mình đi tìm.
Dù thế nào cũng phải tìm cho được những cái lương thực thực phẩm mà người dân đã đặt. Thì mình đi.
Nhiều dòng thì sau đó mình sẽ gom góp lại tất cả các loại thực phẩm.
Sau đó mình sẽ mang tới cái địa điểm mà người dân đã đặt.
Áp dụng chỉ thị 16 này, thành phố Hồ Chí Minh mạnh tay hơn với những cá nhân ra khỏi nhà khi không có lý do chính đáng.
Tâm lý tích trữ thực phẩm gia tăng khiến các siêu thị, cửa hàng tiện lợi tại quận 1 luôn đông người mua.
Do đó, mô hình đi chợ giúp năm nay cũng có cải tiến khi quận đoàn quận 1 chủ động làm việc với các chi đoàn tại Satra và Co.opmart.
Lấy liên hệ với các siêu thị mini khác trên địa bàn để tiết kiệm thời gian mua hàng.
Mình thấy giao nhanh á.
Mình đặt rau củ mình cần rau củ rồi.
với lại ở trên đường link cũng ghi rõ người dân giao như thế nào
Thời gian giao như thế nào cho nên mình cũng biết. Tại vì mình thấy tại có người nhà gửi cái đường link qua.
Chứ mình thấy mình cũng đang đi khó khăn mua đồ á.
Đặt. Với lại bây giờ nếu mà đi siêu thị mua đồ á, sợ dịch lây lan á.
Tụi em cũng đã tập huấn cho các bạn.
Đó là chiến dịch tiêm phòng.
Và chiến dịch xét nghiệm.
Như vậy thì các bạn đã được tập huấn trang bị những kiến thức, kỹ năng.
Để mà tự bảo vệ mình trong cái tình hình dịch bệnh này.
Bên cạnh tiếp cận các hộ gia đình có người lớn tuổi, dịch vụ đi chợ hộ.
Hy vọng đến được các gia đình trong khu vực phong tỏa.
Lực lượng đoàn phường hiểu rõ thực tế địa bàn sẽ được vận động tham gia.
Vận chuyển thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác từ hệ thống siêu thị đến từng hộ dân.
Trong phần tiếp theo.
Công tác đảm bảo an toàn giao thông tại lòng hồ thủy điện Tuyên Quang.
Được lực lượng chức năng tại đây chú trọng quan tâm.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng gặp gỡ người thầy giáo nặng lòng.
Với công tác thiện nguyện suốt nhiều năm nay.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý khác.
Lưu thông với tốc độ cao không làm chủ được tay lái.
Nam thanh niên đi xe máy đã tông thẳng vào đầu xe con đang sang đường.
Cụ thể, sự việc xảy ra vào khoảng 21 h 16 phút ngày 9 tháng 7.
Trên đường 39 đoạn qua xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, Hưng Yên.
Được camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Theo hình ảnh từ clip, chiếc xe con đang xi nhan rẽ trái sang đường.
Thì bất ngờ ở chiều ngược lại xuất hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Với tốc độ cao tông trúng vào đầu xe con.
Cú tông mạnh đã khiến cho người điều khiển xe máy bay lên không trung.
Rồi ngã xuống đường, chiếc xe máy găm chặt vào đầu xe ô tô.
Rất may, vụ tai nạn đã khiến cho nạn nhân không bị thương quá nặng.
Chiếc xe máy bị hư hỏng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tiếp tục triển khai các giải pháp hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn.
Đối với hoạt động vận tải hàng hóa cho các tỉnh phía Nam.
Theo đó, đơn vị này đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị vận tải trên địa bàn.
Chủ động liên hệ với Sở Y tế hoặc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tại địa phương.
Hoặc các đơn vị được Sở Y tế chỉ định để khẩn trương thực hiện xét nghiệm.
Tiêm phòng vaccine cho lái xe, người bốc xếp dỡ hàng hóa trên xe.
Và các đối tượng khác có liên quan đến hoạt động kinh doanh của đơn vị.
Trước khi phương tiện lái xe đi đến đi qua các khu vực đang phong tỏa.
Giãn cách hoặc khu vực ổ dịch, yêu cầu người lái xe cung cấp thông tin liên quan.
Đến phương tiện và lái xe đến các chốt kiểm soát liên ngành tại địa phương.
Đi đến hoặc đi qua.
Đơn vị kinh doanh vận tải chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Hoạt động của các phương tiện, lái xe thông qua dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Tổng cục Đường bộ cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các chốt kiểm soát liên ngành thực hiện kiểm tra tại chỗ.
Và giải quyết ngay cho phương tiện thông qua chốt đối với các phương tiện đã có đầy đủ thông tin.
Về đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch trong quá trình vận chuyển.
Đối với các sở giao thông vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu tổ chức kiểm tra ngay.
Các thông tin do đơn vị vận tải, lái xe đã cung cấp cho các chốt, xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật đối với các trường hợp cung cấp thông tin không trung thực hoặc không thực hiện.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch và thông báo ngay đến các chốt kiểm soát.
Các cơ quan đơn vị có liên quan để phối hợp quản lý.
Đang trở thành nơi thu hút du lịch với cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ.
Và nơi đây thì được ví như là một vịnh Hạ Long trên miền đất xứ Tuyên.
Với lượng khách du lịch thường xuyên và có bến thủy nội địa tại đây.
Hiện nay thời điểm này bắt đầu vào mùa mưa bão, chính vì vậy mà việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Đồng thời tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành của người tham gia giao thông đang được lực lượng chức năng tại đây chú trọng quan tâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Một buổi tuần tra kiểm soát và nhắc nhở về đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Na Hàng.
Với những thuyền chở khách như thế này, công tác kiểm tra các điều kiện về.
Kỹ thuật và giấy tờ của chủ tàu được chú trọng quan tâm.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đẩy mạnh việc kiểm tra chở người và hàng hóa trên thuyền có đúng đủ theo quy định đã đề ra hay không.
Tàu của tôi được cấp phép trên thuyền lái trên hồ này, tôi chỉ làm theo quy định là mình chỉ được chở 12 người.
Thôi. Với cả thêm 12 phương tiện.
Đấy, nên là tôi cố gắng chấp hành theo đúng quy định của nhà nước.
Và cứ khách hàng lên thì tôi đã có nhắc nhở khách hàng là rửa tay.
Đeo áo phao.
Quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Còn về hàng hóa thì nếu mà quá quá thì cũng không chở đâu.
Tại vì khách hàng, an toàn của khách hàng là trên hết mà.
Tại bến thủy thuộc lòng hồ thủy điện Tuyên Quang có 34 thuyền khách, 16 thuyền du lịch.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn giao thông tuyến thủy nội địa.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện cũng thực hiện nhiệm vụ kép về phòng chống dịch.
Vì vậy, để người dân vừa phát triển kinh tế nhưng không được chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên nhắc nhở như thế này.
Trên thuyền của chúng tôi đi làm thì là trước khi lên làm thì tôi kiểm tra cái trích ngang về phòng khai báo dịch bệnh.
Và trên thuyền thì chúng tôi có đằng sau kia có chai nước xịt khuẩn.
Trước khi anh em lên trên thuyền thì chúng tôi sẽ trang bị đầy đủ áo phao, nước xịt khuẩn để phòng bị dịch bệnh Covid-19.
Đặc thù của huyện Na Hàng thì có lòng hồ thủy điện Tuyên Quang.
Người dân thì vừa tham gia đi lại rồi thì phát triển du.
Thường xuyên lái thuyền phải có đầy đủ các chứng chỉ, các giấy tờ cần thiết theo quy định của pháp luật.
Và người tham gia giao thông thì phải khi đã tham gia trên thuyền thì phải mặc áo phao đầy đủ và có sự sử dụng dụng cụ nổi cứu sinh an toàn.
Cũng bên cạnh đó thì những cái trường hợp mà chủ thuyền lái thuyền không.
Khi không có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định của pháp luật và không chấp hành những cái quy định của pháp luật.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện cũng kiên quyết là.
Đình chỉ hoạt động và không cho tham gia giao thông trên tuyến lòng hồ thủy điện.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trong mùa mưa bão.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng, công tác tuyên truyền.
Làm chuyển biến nhận thức, hành động của các cá nhân tổ chức hoạt động trên lòng hồ là điều cần thiết.
Để làm sao xây dựng môi trường văn hóa giao thông đường thủy nội địa an toàn, văn minh.
Đồng thời, thực hiện có hiệu quả cuộc vận động xây dựng phong trào văn hóa giao thông với bình yên sông nước.